Sau khi ăn cưới và uống rượu, Tuấn rủ nạn nhân vào khu vực bờ suối sử dụng ma túy rồi ra tay sát hại.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ Nông Văn Tuấn sinh năm 1993.
Trú tại thôn Nà Lẹng, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận do có mâu thuẫn với nạn nhân từ trước nên ngày 13 tháng 3.
Sau khi ăn cưới và uống rượu, Tuấn đã chuẩn bị dây thừng và rủ nạn nhân đi mua ma túy về sử dụng với mục đích là sát hại nạn nhân.
Sau khi sử dụng ma túy tại khu vực bờ suối thuộc thôn Nà Lẹng, đối tượng đã dùng dây thừng siết cổ làm nạn nhân tử vong, sau đó bỏ trốn.